Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cùng đoàn công tác đã đi kiểm tra công tác phòng chống cơn bão số 4 tại tỉnh Thanh Hóa.
Phó Thủ tướng yêu cầu Thanh Hóa tập trung mọi nguồn lực, bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản của người dân.
Phó Thủ tướng và đoàn công tác đã kiểm tra công tác vận hành xả lũ hồ chứa nước nhà máy thủy điện Cửa Đạt.
Nghe báo cáo tình hình chuẩn bị ứng phó tại tất cả các hồ đập, các khu vực ven biển, các khu vực dễ xảy ra lũ ống, lũ quét.
Tỉnh Thanh Hóa đã giả soát các công trình đê điều, hồ đập, chỉ đạo không tích nước đối với những hồ không bảo đảm an toàn.
Triển khai phương án bảo đảm an toàn đê điều, hồ đập, hạ du hồ chứa và các công trình đang thi công dở dang.
Khu vực đang xảy ra sự cố đê điều, hồ đập, xả nước để duy trì mực nước hồ thủy lợi, thủy điện Cửa Đạt.
Luôn ở mức dưới cao trình 105 trên 110 mét.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh yêu cầu tập trung lực lượng, phương tiện, vật tư để sẵn sàng ứng phó khi có tình huống xảy ra.
Và đề nghị các lực lượng tại chỗ của địa phương phát huy vai trò nòng cốt trong xử lý sự cố, tìm kiếm cứu nạn, giảm thiểu tối đa thiệt hại.